Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Sự ra đi mãi mãi của anh đã để lại niềm tiếc thương vô hạn cho gia đình, đồng đội và nhân dân.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 8 năm 2022, ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân.
Phát hiện hai đối tượng trộm cắp tài sản trên xe tải đang dừng đỗ dọc theo tuyến quốc lộ N2B.
Thuộc địa phận xã Bình Thành.
Huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác của công an huyện Lấp Vò gồm 4 đồng chí.
Trong đó, Thượng úy Nguyễn Thanh Danh điều khiển xe máy.
Chở đại úy Hồ Tấn Dương nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Trong quá trình truy đuổi, do hai đối tượng hung hãn, chống trả quyết liệt dẫn đến tai nạn.
Làm hai đồng chí công an đều bị thương.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tóm gọn tại chỗ.
Nhưng do bị chấn thương quá nặng nên Đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh.
Trong vòng tay của đồng đội. Đồng chí Hồ Tấn Dương là một cán bộ trẻ rất là năng nổ trong công việc. Trong đơn vị.

Dũng cảm của một cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự. Ghi nhận sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương, ngày 4 tháng 8 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cùng các sở ban ngành, đoàn thể.
Cũng đã có nhiều hoạt động thiết thực tri ân sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Được biết, năm
Đồng chí Hồ Tấn Dương là chiến sĩ nghĩa vụ, công an huyện Lấp Vò.
Sau đó được tuyển vào công an, rồi lần lượt được đào tạo từ trung cấp cảnh sát nhân dân.
Đến Đại học Cảnh sát Nhân dân với chuyên ngành điều tra trinh sát.
Xuyên suốt trong quá trình công tác, đồng chí Hồ Tấn Dương luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Là một người chỉ huy tiêu biểu, được lãnh đạo tín nhiệm, đồng đội tin yêu, nhân dân quý mến.
Cháu rất là ngoan hiền đối với cha mẹ và người dân ở địa phương.
Thì cháu có cái tinh thần dũng cảm đó thì.
Tôi là người dân ở địa phương không biết nói gì hơn, cũng vô cùng thương tiếc cháu đã qua đời.
Sáng ngày 6 tháng 8 năm 2022, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp.
Công an huyện Lấp Vò, chính quyền địa phương, cán bộ chiến sĩ, bạn bè, người thân và gia đình.
Đã đến tiễn đưa Thiếu tá Hồ Tấn Dương về nơi an nghỉ cuối cùng trong niềm tiếc thương vô hạn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ thành công nghi phạm trong vụ án giết người sau 5 giờ gây án và bỏ trốn.
Chiều ngày 5 tháng 8, tại khu vực bờ sông thuộc thôn Cầu Vải, xã Mậu Đông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Anh Cù Xuân Nam, sinh năm 1988, trú tại địa phương, đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Nhận được thông tin phối hợp của Công an huyện Văn Yên và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai triển khai lực lượng tiến hành ra soát, kiểm tra.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ nghi phạm Vũ Văn Hùng, trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hùng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao nhọn đâm anh Nam.
Khi thấy nạn nhân gục xuống, đối tượng đã vay tiền của người quen rồi bắt xe khách từ Yên Bái lên Lào Cai nhằm bỏ trốn. Khi đi đến nút xuống.
Cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng thì lực lượng công an bắt giữ. Công an huyện Bảo Thắng đã bàn giao Vũ Văn Hùng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng vừa bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, Cao Minh Huấn và Nguyễn Văn Dũng.
Đây là những đối tượng đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn quận Hồng Bàng và khu vực lân cận.
Ngay sau khi nhận được tin báo của các nạn nhân.
Về việc bị hai đối tượng đi xe mô tô che biển kiểm soát, dùng dao khống chế, cướp điện thoại và giật điện thoại từ trên tay nạn nhân.
Rồi nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường. Công an quận Hồng Bàng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ và khẩn trương lên kế hoạch bắt giữ các đối tượng.
Đến 15 h 30 phút, các mũi trinh sát đồng loạt được triển khai và triệu tập cùng lúc ba đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, 39 tuổi, chú quận Hồng Bàng, Cao Minh Huấn, 42 tuổi, chú quận Kiến An và Nguyễn Văn Dũng, 23 tuổi, chú Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi cướp tài sản của người dân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của các đối tượng Nguyễn Mai Hoa, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được nhiều tăng vật mà các đối tượng sử dụng để đi cướp như dao, kiếm, quần áo.
Bước đầu, cơ quan công an xác định được ba đối tượng trên còn gây ra 6 vụ cướp và cướp giật tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đã ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng trên, đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án.
Kiên quyết đấu tranh với nạn tín dụng đen, công an các đơn vị địa phương tăng cường rà soát, nắm thông tin.
Và mới đây, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh.
Đồng Nai đã phát hiện và triệt phá thành công một nhóm đối tượng từ thành phố Hà Nội vào địa bàn cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và đánh bạc với lãi suất là từ 182 đến 365% một năm.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện một nhóm đối tượng cho nhiều cá nhân trên địa bàn vay tiêu dùng với lãi suất cao.
Ngoài ra còn tổ chức mua bán số đề với số tiền lớn nên đã tiến hành lập án đấu tranh.
nguyễn quý nguyên ba mươi
Nguyên, 30 tuổi, quê Hà Nội, khi đang đi thu lãi tại khu công nghiệp Nhơn Trạch đã bị triệu tập đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận từ tháng 6 cho đến nay được Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường, cả hai cùng quê thành phố Hà Nội, tạm trú huyện Nhơn Trạch, thuê đi lấy tiền lãi của các cá nhân trên địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Biết đồng bọn bị bắt, Nam và Cường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cường thì mới đầu năm nay thì cùng gọi là cho vay với em.
Thế còn thì em cho vay thì ví dụ nhỏ nhất thì là khoảng 5 triệu ạ, lớn nhất thì 150 triệu ạ.
Người thì em thu 5 ngày một tiền lời, có người thì em thu 10 ngày một tiền lời ạ. Dạ.
Lam là cùng hùn vốn cho vay và em là người trực tiếp đi thu của khách và người cho vay thì thường thường từ em cho vay thì từ 3 triệu cho đến 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu cũng có.
Và vay hình thức là một là trả góp, hai là đứng theo tháng.
Ví dụ trả góp thì em cho vay 5 triệu là đóng trong vòng 25 ngày, mỗi ngày 250. Đấy. Còn.
Có chỗ lúc có chỗ đóng khoảng 30 ngày, ví dụ 10 triệu đóng 400.000 một ngày, đóng trong 30 ngày.
Thường thường thì như em thỏa thuận từ đầu là ví dụ ở dòng dây họ này làm đến cuối năm thì được bao nhiêu thì chia ra, thì em người đi làm thì tiền xăng xe chẳng hạn thì đang chia 60%.
Em được 6%, Nam 40% ạ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Nam và Cường cho vay với lãi suất từ 182 đến 365% một năm trên địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành với số tiền 370 triệu, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn phát hiện hai đối tượng này có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán ghi đề vào ngày 15 tháng 7 với tổng tiền gần 19 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch đã ra lệnh tạm giam đối với Lê Hoài Nam cùng đồng bọn về hành vi đánh bạc và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Qua vụ việc trên thì khuyến cáo đến người dân.

Phương án 2 cũng có hai giai đoạn cấm xe vào nội đô thành phố theo khung giờ từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Trong đó giai đoạn 1 từ năm 2022 đến năm 2025 cấm xe khách dường nằm.
Còn giai đoạn 2, từ năm 2025 đến năm 2030, cấm xe trên 16 chỗ, trừ xe buýt, xe phục vụ đám tang, xe công vụ, các xe du lịch được cấp phù hiệu riêng khi thành phố ban hành.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, việc hạn chế xe khách vào trung tâm nhằm giảm diện tích chiếm dụng mặt đường và tăng vận tốc lưu thông bình quân của các xe so với hiện nay tại khu vực trung tâm thành phố, đảm bảo mỹ quan đô thị khu vực trung tâm thành phố.
Nhiều bất cập đã được đưa ra tại buổi làm việc với Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua, lý giải vì sao gần một.
Ngàn nhân viên y tế công lập tại tp hcm phải từ bỏ nghề nghiệp.
Những nhân viên y tế, bác sĩ trẻ mong muốn gì để gắn bó với nghề thầy thuốc mà họ đã chọn lựa?
Camus là bác sĩ trẻ người dân tộc thiểu số ở Lâm Đồng. Anh đã có hơn 4 năm gắn bó với bệnh viện Lê Văn Thịnh. Để trở thành bác sĩ, anh đã nỗ lực nhiều hơn so với các đồng nghiệp gấp nhiều lần.
Khi về công tác tại Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Tp Hcm, phải chịu áp lực lớn từ công việc của bệnh viện hàng A, vì bác sĩ trẻ này vẫn đầy nhiệt huyết và nỗ lực hết mình để cống hiến cho màu áo blue.
Em là một người đồng bào dân tộc thiểu số, thì so với về cách học tập thì mình sẽ cố gắng hơn mấy các bạn đồng bằng ở thành phố nên rất là nhiều.
Mình cũng có những khó khăn nhất định ở trong đó, thì nói chung là về điều kiện kinh tế gia đình cũng là một phần khó khăn.
Về chi trang trải rồi học phí. Thì cố gắng học để ra trường thì được vào đây để làm việc, thì cái điều kiện làm việc ở bệnh viện Lê Văn Thịnh thì.
Là điều kiện nó tạo điều kiện cho mọi bác sĩ cơ hội nó phát triển rất là nhiều.
Còn đối với em thì mình sẽ phát triển theo hướng chuyên môn trước.
Sẽ tìm một nơi để mà mình phát triển sau này mình có thể cái đó mình kinh tế mình bù đắp lại sau được.
Mỗi năm, Bệnh viện Lê Văn Thịnh đưa hàng loạt bác sĩ trẻ đi học chuyên sâu để nâng cao tay nghề.
Đây cũng là một trong số ít bệnh viện không bị làn sóng biến động nhân sự gây ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh của bệnh viện.
Bởi bên cạnh việc nỗ lực đảm bảo cho nhân viên có thu nhập ổn định, môi trường làm việc tốt.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh luôn hỗ trợ tạo điều kiện để bác sĩ trẻ có cơ hội phát triển nghề nghiệp, giúp họ gắn bó với nơi này như ngôi nhà thứ hai.
Lãnh đạo bệnh viện đã hỗ trợ cho chúng tôi rất nhiều trong cái quá trình mà chúng tôi học tập, nâng cao chuyên môn.
Và từ đó khi chúng tôi tiếp cận được những cái công nghệ mới, tiếp cận được những cái kỹ thuật mới thì chúng tôi càng làm được nhiều hơn.
Thì chúng tôi thứ nhất.
Là chúng tôi đem lại niềm vui cho bản thân mình, thứ hai đem lại niềm vui cho bệnh nhân.
Những cái yếu tố đó làm chúng tôi càng thêm gắn bó, càng thêm yêu nghề hơn nữa.
Trong thời gian qua thì là nghỉ gần 12 người, trong đó có 4 bác sĩ thì chúng tôi cũng đã bổ sung rồi.
Tuy nhiên đó, thì trong thời gian tới đó, thì nhu cầu mở rộng ra nữa đó thì cũng phải cần có cái sự đầu tư về con người.
Tuy nhiên hiện nay thì cái mức thu nhập mà bình quân chung như thành phố đã nói là cũng còn thấp.
do đó chúng ta cũng cần có những cơ giới để tạo ra một sự chủ động cho các cơ sở y tế để có thể mở rộng địa bàn

Mở rộng địa bàn cũng như là tăng cường những các cái tiện ích để phục vụ cho người dân được tốt hơn, và qua đó thì cũng có tạo ra cái nguồn thu để cho cái tăng cái thu nhập của đời sống của cán bộ viên chức.
Không may mắn như những đồng nghiệp của mình, chỉ trong 6 tháng đầu năm, gần 900 nhân viên y tế đã phải rời bỏ nghề y.
Theo khảo sát, có nhiều bất cập.
Dẫn đến quyết định đó như lương thấp, không hài lòng môi trường làm việc, cường độ làm việc cao, không có cơ hội học hỏi nâng cao kiến thức.
Không hài lòng với giám đốc, không hài lòng với cấp trên quản lý của mình.
Những người mà hiện nay phải chia tay với ngành hay là rời bỏ cái vị trí này để sang nơi khác.
Chắc là họ đau xót.
Không đơn giản.
Đau đớn xót xa khi phải rời chia tay với ngành mà họ chọn.
Chúng ta phải nghĩ như thế để chúng ta thấy cách nào đó trong lúc này chúng ta làm gì. Bốn.
Cái nguy cơ mà đồng chí Tăng Chí Thượng nói thì tôi nghĩ có là bốn nguy cơ theo ngành nhận thấy là cơ bản trong lúc này.
Một số cái giải pháp các đồng chí đưa ra cũng là những giải pháp cơ bản.
Đã đến lúc tp hcm trong điều kiện có thể.
Cần ban hành các chính sách bảo vệ và.
Đãi ngộ cho nhân viên y tế phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội của đô thị lớn nhất nước.
Cần xây dựng các chính sách mang tính bền vững như chế độ lương, đãi ngộ phù hợp.
Tạo điều kiện phát triển chuyên môn nghiệp vụ, hỗ trợ tốt nhất về cơ sở vật chất.
Để các bác sĩ có thể tác nghiệp trong môi trường áp lực như hiện nay.